Bệnh lý cơ xương khớp này nó gặp ở rất nhiều lứa tuổi.
Nhưng mà tại sao ở người già thì nó lại có nguy cơ trở nặng hơn ạ?
Thực ra thì Việt Hồng cũng vừa đưa ra những cái suy luận cũng khá là logic.
Theo như là y học cổ truyền.
Thì như chúng ta nói là tạng can và tạng thận là rất quan trọng trong cơ thể.
Và cái điều quan trọng nữa là ở người cao tuổi.
Thì bản thân là cái chức năng hoạt động của hai tạng can và thận nó đã giảm.
Nó đã giảm nhiều so với cái thời mà còn trai trẻ.
Thời còn khỏe mạnh nó không còn được như xưa nữa.
Thế thì ở những người cao tuổi thì yếu tố là cái tạng can, thận đã hư hơn rồi.
Đã yếu hơn so với hồi trước đây rồi.
Thì khi mà xuất hiện những cái tác nhân gây bệnh tấn công vào.
Trên một cái nền là Đông y thường nói là can thận hư.
Thì lúc đấy cái bệnh nó càng dễ diễn tiến hơn.
Thế thì suy rộng ra ở theo y học hiện đại thì cũng đúng thôi.
Bởi vì thường những cái người cao tuổi.
Các cái bệnh lý cơ xương khớp này.
Có những bệnh xuất hiện từ trẻ.
Có những bệnh xuất hiện ở lứa tuổi trung niên.
Nhưng tựu chung lại thì theo năm tháng.
Diễn tiến bệnh nó sẽ càng ngày nó càng không tốt hơn được nữa.
Nó sẽ phải xấu đi.
Mà nếu không được điều trị thì nó lại.
Nó lại càng phát triển bệnh tệ hơn.
Và như vậy thì khi bắt đầu cái lứa tuổi cao rồi.
Thì cái hệ thống can thận theo Đông y.
Và cái hệ thống bản thân.
Cái chức năng vận động của hệ thống cơ xương khớp.
Là nó đã suy giảm.
Theo năm tháng rồi.
Con người ta, chúng ta là một bộ máy tinh vi vô cùng.
Hoạt động không ngừng nghỉ.
Chúng ta cứ suy rộng ra một cái tivi.
Một cái xe máy hay một cái ô tô chúng ta đi.
Hay thậm chí một cái máy điều hòa.
Của nhà chúng ta bảo dưỡng thường xuyên.
Định kỳ hàng ngày.
Chăm sóc nó, đầu tư tiền.
Mà nó vẫn còn hỏng, hỏng lại sửa chữa.
Nhưng cơ thể của chúng ta chạy không ngừng nghỉ.
Suốt ngày suốt đêm.
Gần như chúng ta cơ quan ít khi được ngơi nghỉ.
Từ lúc bé cho đến lúc già.
Nó hoạt động suốt như vậy.
Thì đương nhiên là.
Càng già thì cái chức năng nó càng suy giảm.
Và đó là cái yếu tố quan trọng.
Để mà dẫn đến cái hệ cơ xương khớp.
Hệ vận động ở tuổi càng cao.
Thì càng nhiều nguy cơ.
Có thể diễn biến bệnh.
Phát sinh những bệnh tật nặng nề hơn.
Khi mà ở tuổi cao như thế.
Và cái chức năng của can và thận.
Của chúng ta cũng suy yếu đi như vậy.
Thì cái việc bổ sung.
Sức khỏe cho gan thận.
Cần phải lưu ý những vấn đề như thế nào ạ?
Với chúng ta thấy rằng là.
Những người cao tuổi rồi.
Câu chuyện đặt ra là.
Có hai yếu tố khi chúng ta biết là.
Chúng ta không còn được khỏe như ngày xưa nữa.
Thì về nguyên tắc.
Phải có hai nguyên tắc chúng ta đưa ra.
Thứ nhất là nguyên tắc bảo toàn lực lượng, đúng không?
Bảo toàn lực lượng tức là.
Phải biết tự bảo vệ cơ thể thôi, đúng không?
Trước đây khỏe thì không sao.
Bây giờ có tuổi rồi.
Chuẩn bị thay đổi thời tiết.
Trước khi đó chúng ta phải nghiên cứu.
Cái thời điểm đấy rồi.
Biết rằng là chúng ta yếu vậy.
Thì các cái thời điểm mà giao mùa.
Các cái thời điểm mà sao?
Thay đổi thời tiết.
Chuyển lạnh, chuyển nồm, vân vân.
Chúng ta phải biết phòng bị.
Phòng bị đây là phòng bị hai cái yếu tố.
Thứ nhất là gì?
Như chúng ta nói là bệnh cơ xương khớp.
Thường phát sinh với yếu tố lạnh.
Vậy thì chuyển gió mùa đông bắc.
Phải để ý, phải cẩn thận.
Ra đường phải mặc ấm.
Mà tốt nhất đừng ra đường sớm quá.
Chúng ta tập thể dục hăng hái là tốt, đúng không?
Nhưng mà đến trời rét rồi.
Có nhiều cụ không ngủ được.
Tập thể dục, lại có đội hình.
Bạn bè, câu lạc bộ.
Có những cụ rủ nhau đi.
5 giờ sáng đã đi rồi.
Thế mùa hè thì không sao.
5 giờ sáng đi thì thời tiết ấm áp.
Tốt, không sao cả.
Nhưng mà mùa đông.
Hoặc là những cái thời tiết chuyển mùa này.
Chúng ta đi vào thời điểm đấy.
Thì rất nguy hiểm.
Về cả bệnh lý cơ xương khớp.
Lẫn bệnh lý tim mạch.
Và các vấn đề khác.
Đấy là chúng ta phải biết tự phòng vệ.
Vậy thì thay đổi thể viết.
Thứ nhất là phải giữ ấm.
Người già là phải giữ ấm thường xuyên rồi.
Tránh gió lạnh.
Tránh các cái thời tiết ẩm thấp.
Trời nồm thì phải sử dụng.
Các cái phương tiện hỗ trợ.
Ví dụ như là máy hút ẩm.
Ví dụ như điều hòa.
Rồi lò sưởi, vân vân vân vân.
Để chúng ta làm giảm bớt.
Cái ẩm thấp đi trong nhà phải giữ sạch sẽ.
Xây dựng thoáng mát, cao ráo.
Thậm chí những người có điều kiện còn đi tránh.
Nó giống như là đi tránh rét.
Đi tránh nồm ấy.
Lúc đấy, thời điểm đấy có khi họ lại di chuyển.
Sang một vùng khác họ đi chơi hoặc đi.
Thăm bạn bè gì đấy.
Thì chúng ta tránh được những cái thời điểm đấy.
Còn nếu chúng ta ở nhà chúng ta phòng hộ giữ ấm giữ sức khỏe.
Đấy là yếu tố bảo vệ đầu tiên.
Yếu tố thứ hai là gì ạ?
Chúng ta phải tăng cường các cái tập luyện.
Ở cái mức độ phù hợp với hệ thống cơ xương khớp của mình.
Chứ không có nghĩa là thấy.
Ông hàng xóm tập được tốt.
Mức 3 điểm.
Chúng ta chấm cho 3 sao chẳng hạn.
Chúng ta cũng phải cố gắng tập được 3 sao nhau.
Không thể được.
Thậm chí có người bảo ông 3 sao mình phải 4 sao chẳng hạn.
Thì nó rất nguy hiểm bởi vì hệ cơ xương khớp vận động của mỗi người.
Là ở một cái mức độ khác nhau.
Vậy thì các cái tập luyện chúng ta đều phải.
Nghe, lắng nghe cơ thể của mình.
Và tùy theo mức đấy.
Và tập luyện đây lại có hai vấn đề.
Tập luyện từ những cái bình thường thông dụng.
Như là đi bộ.
Bơi lội này, đi xe đạp này, đúng.
Cũng là tập luyện thể dục thể thao.
Thế rồi tập luyện thứ hai là tập luyện.
Của khí công dưỡng sinh thì lúc đấy là.
Ở một đẳng cấp khác rồi, chúng ta lại phải học.
Chúng ta phải được.
Đến với những bác sĩ, những thầy thuốc.
Y học cổ truyền để chúng ta học một cách nghiêm túc.
Là với tôi năm nay.
Tuổi hay tôi 80 tuổi.
Với bệnh lý nền hay là với tiền sử bệnh.
Như thế này thì nên tập bài tập gì là phù hợp.
Chứ không phải tôi tập.
Giống cái bà hàng xóm bên kia, thấy bà ấy tập.
Thể dục chống xơ cứng.
Yoga mạnh như thế tôi phải tập.
Cố như bà ấy, có khi ngày mai tôi tập như bà ấy.
Tôi chấn thương thoát vị đĩa đệm chẳng hạn như thế.
Thế đấy là mới cái phần tập luyện, đúng không?
Cái phần thứ hai là phần gì?
Vệ sinh phòng bệnh.
Và dinh dưỡng, ăn uống phải đầy đủ.
Chất, đúng không? Phải đủ dinh dưỡng.
Với người có tuổi phải đủ dinh dưỡng.
Phải có một chế độ uống sữa.
Hợp lý để bổ sung canxi.
Đều đặn, đúng không? Phải có những cái.
Đồ ăn thức.
Uống mà giàu Vitamin để bổ sung.
Tất cả các nhóm Vitamin quan trọng cho cơ thể.
Đúng không? Rồi thậm chí phải bổ sung.
Cả những cái điện giải.
Cần thiết. Đấy thì những cái.
Chế độ ăn là rất lưu ý. Rồi.
Dinh dưỡng đầy đủ rồi ăn thế nào.
Thừa chất cũng chết vì béo phì.
Béo phì thì sao ạ? Ảnh hưởng.
Đến các khớp thì một người.
Phụ nữ 70, 80 cân, 90 cân.
Khác với một người phụ nữ chỉ 50 cân.
Ở tuổi trung niên hoặc xế chiều.
Khác. Khi cơ thể quá.
Mức béo phì thì sẽ gây.
Những cái tổn thương đến hệ thống cơ xương khớp.
Thế nhưng mà tôi ăn kiêng quá tôi lại thiếu chất.
Thì tôi bắt đầu lại bị ốm đau bệnh tật.
Và hệ thống cơ xương khớp cũng ảnh hưởng theo.
Vậy thì ăn uống cũng phải cân bằng.
Sinh hoạt thì cũng phải cân bằng điều độ.
Nhưng mà vận động với mình.
Mà nó quá thì bắt đầu lại đau lưng.
Rồi đau thần kinh tọa, rồi.
Thoát vị đĩa đệm, rồi thậm chí.
Chưa nói những cái bệnh nhân mà ở.
Ở cái tuổi mà nguy cơ loãng xương.
Thì phải rất nhiều câu chuyện khác nếu chấn thương.
Ngã hoặc là quá tải cơ xương khớp.
Cái là có thể lún xẹp đốt sống.
Thoát vị đĩa đệm, vân vân, rất nhiều cái chuyện.
Và với người già.
Nói chuyện là cả ngày không hết được. Đấy.
Thế thì còn bên cạnh nữa.
Thì sao? Có thể ăn uống.
Những cái chế độ ăn.
Mình có thể sử dụng thêm những cái.
Thảo dược y học cổ truyền cũng rất là tốt.
Một số các cái.
Thậm chí là.
Chúng ta có thể, bởi vì đã già rồi.
Chắc chắn sẽ có vấn đề về cơ xương khớp.
Dù ít dù nhiều và bệnh này bệnh kia thôi.
Chứ không ai nói là mình.
Từ đây cho đến cuối cuộc đời mình chẳng bị.
Cái gì về cơ xương khớp là không bao giờ có.
Thế thì khi mà chúng ta cũng.
Vì đằng nào các.
Quý khán giả cũng có.
Khám sức khỏe định kỳ, cũng có đến thăm.
Hỏi bác sĩ thì.
Khi chúng ta khám chúng ta sẽ biết là chúng ta có.
Có những cái bệnh này ABC, trong đó.
Ví dụ bệnh lý cơ xương khớp thì chúng ta sẽ.
Phải quản lý điều trị.
Thế rồi trong các nhóm bệnh như này.
Thì chúng ta nên dùng, ví dụ nếu gặp thầy.
Thuốc đông y người ta sẽ khuyến cáo là.
Ví dụ có cái bệnh này người ta sẽ cho.
Thuốc định kỳ.
Mà chúng ta uống một thời gian nhất định chẳng hạn.
Hoặc là nếu chúng ta là những cái bệnh.
Mà bắt buộc phải.
Theo một phác đồ điều trị chúng ta cũng không thể bỏ được.
Ví dụ bệnh nhân viêm khớp dạng thấp chẳng hạn.
Mà chúng ta không điều trị, không quản lý.
Thì nó sẽ có những cái diễn biến.
Sau này biến dạng rồi.
Tổn thương khớp rồi rất là.
Nặng nề chẳng hạn như thế.
Hay là những cái bệnh thoái hóa khớp nói là đơn giản.
Thì thôi, nhưng có những người thoái hóa khớp.
Thì nhẹ nhàng, có người thì rất là.
Nặng nề, có những người thoái hóa khớp gối.
Phải thay khớp gối, có những người thoái hóa khớp gối.
Chỉ đau đớn thỉnh thoảng.
Chữa một thời gian thì nó lại ổn thì thôi.
Chẳng hạn. Thế thì như vậy ý chúng tôi.
Muốn nói rằng là.
Câu chuyện này nó.
Nó rất là đa dạng.
Và nói tóm lại là.
Mong rằng quý vị hãy lắng nghe.
Cơ thể mình, biết là mình có tuổi rồi.
Phải giữ gìn, giữ ấm, giữ.
Các thứ rồi không ăn uống quá độ.
Rồi chế độ nghỉ ngơi.
Đầu óc không stress vì có những cái vấn đề.
Tôi nói ví dụ stress nó gây ra cái bệnh cảnh.
Nặng lên chẳng hạn, hay những cái ví dụ.
Lupus ban đỏ hay là các bệnh lý.
Nhưng mà khi mà có stress cái là nó kích ứng.
Một cái quá trình.
Rối loạn trong cơ thể và nó sẽ nặng, rất nặng.
Bệnh tật. Vậy thì mình phải biết cân bằng.
Công việc, cuộc sống, gia đình.
Rồi vui vẻ với bạn bè.
Vui vẻ con cháu.
Sinh hoạt lành mạnh, đọc sách.
Đọc truyện, nghe nhạc, tập dưỡng sinh.
Rồi vân vân.
Đấy, rất nhiều chuyện và.
Luôn luôn thường xuyên quan tâm.
Sức khỏe của mình, đi khám bác sĩ khi cần.
Và chúng ta sẽ có những lời.
Khuyên hữu ích đến từ các.
Chuyên gia chuyên ngành.